Một thông tin có liên quan đến việc đổi giấy phép lái xe ô tô.
Theo thông tư số 58 do Bộ Giao thông Vận tải ban hành, có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Đã quy định về việc đổi giấy phép lái xe cũ sang thẻ nhựa mà không cần phân biệt thời gian cấp.
Thời hạn cuối cùng để đổi giấy phép lái xe ô tô cũ sang thẻ nhựa vật liệu PET là ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Thông tư 58 do Bộ Giao thông Vận tải ban hành có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 đã quy định.
Giấy phép lái xe bằng giấy bìa phải được chuyển đổi sang giấy phép lái xe mới bằng vật liệu nhựa PET.
Cụ thể, giấy phép lái xe ô tô chuyển đổi trước ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Giấy phép lái xe hạng A4 chuyển đổi trước ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Giấy phép lái xe không thời hạn các hạng A1, A2, A3 chuyển đổi trước ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Như vậy, sau 6 tháng theo lộ trình chuyển đổi này.
Người có giấy phép ô tô bằng giấy bìa phải sát hạch lại lý thuyết để cấp lại giấy phép lái xe PET.